Ngày 1 tháng 4, tại phiên xét xử đối với công dân Đoàn Thị Hương, thẩm phán Tòa Thượng thẩm Shah Alam của Malaysia.
Đã tuyên án 3 năm 4 tháng tù giam đối với Đoàn Thị Hương liên quan đến vụ án một công dân Triều Tiên.
Tên là Kim Chol bị sát hại tại sân bay Kuala Lumpur.
Hình phạt được tính bắt đầu từ khi Đoàn Thị Hương bị bắt giam ngày 15 tháng 2 năm 2000.
Tại phiên tòa nêu trên, công tố viên Malaysia cho biết đã xem xét và chấp nhận các biện hộ.
Của luật sư bào chữa cho Đoàn Thị Hương.
Do vậy, công tố viên đã thay đổi cáo trạng với tội danh giết người thành gây thương tích.
Sau phiên tòa, Đại sứ Lê Quý Quỳnh nhấn mạnh Đoàn Thị Hương thật sự là nạn nhân trong vụ việc.
Đại sứ khẳng định chính phủ Việt Nam đã rất nỗ lực trong công tác bảo hộ công dân.
Vụ việc bạo lực học đường tại trường trung học cơ sở Phù Ủng, tỉnh Hưng Yên.
Tiếp tục là vấn đề được báo chí quan tâm.
Báo Sài Gòn Giải Phóng đặt ra câu hỏi, ngành giáo dục sẽ rút ra bài học gì?
Sau sự việc đau lòng nói trên. Và.
Căn bệnh bạo lực học đường đã và đang có dấu hiệu mãn tính trong trường học.
Theo tiến sĩ Nguyễn Viết Chức, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên.
Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội. Khi xảy ra sai phạm thì nhà trường phải bị xử lý.
Vì nhà trường, thầy cô là người được gửi gắm để giáo dục học sinh mà để xảy ra vi phạm.
Thì phải bị xử lý nghiêm.
Nhưng nếu chỉ khoán trắng cho thầy cô là không ổn vì trẻ còn chịu tác động từ gia đình.
Cũng liên quan, một vấn đề hôm nay trên báo Tuổi Trẻ có bài viết Hệ lụy xấu từ giang hồ mạng.
YouTube đang tràn ngập những đoạn video của nhiều cá nhân đăng lên những nội dung khoe hình xăm trổ.
Đòi nợ thuê, hù dọa thanh niên thanh trừng lẫn nhau, văng tục chửi thề.
Điều trớ trêu là chúng lại thu hút đến hàng triệu lượt xem.
Lý giải hiện tượng này, một số chuyên gia cho rằng hiện tượng một bộ phận bạn trẻ thần tượng các thành phần giang hồ trong thế giới mạng.
Là do một bộ phận thanh niên hiện nay.
Đang bị khủng hoảng niềm tin.
Các em không được giáo dục về thẩm mỹ, về giá trị nên không đánh giá được đâu là tốt, xấu, đúng sai, phải trái.
Cùng với tâm lý bốc đồng, dễ bị cuốn hút với những điều mới mẻ của tuổi trẻ và sức mạnh của mạng xã hội hiện nay.
Khiến các em rất dễ bị cuốn vào trào lưu hâm mộ, tung hô các giang hồ mạng.
Trên báo Thanh Niên số ra hôm nay lại đề cập đến mối lo thực từ giang hồ sống ảo, giao bán vũ khí, mua bán xe gian.
Không chỉ đăng tải clip đâm chém.
Thu nạp thành viên, đe dọa hoặc lên kế hoạch thanh toán lẫn nhau.
Giang hồ trên mạng còn lập các hội trên Facebook để buôn bán công cụ hỗ trợ, đe dọa trực tiếp đến an ninh trật tự xã hội.
Một lãnh đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an cho biết.
Thời gian qua, Bộ Công an đã triệt phá nhiều đường dây mua bán súng đạn, vũ khí, công cụ hỗ trợ qua mạng.
Tuy nhiên, tình hình mua bán công cụ hỗ trợ qua mạng xã hội có xu hướng ngày càng phức tạp, công khai.
Trên báo Lao động có bài viết đáng chú ý, công nhân với cơm áo gạo tiền.
Phản ánh thực trạng mặc dù được tăng lương nhưng nhiều công nhân vẫn méo mặt vì các mặt hàng thiết yếu đã kịp té nước theo mưa tăng theo.
Theo khảo sát, phần lớn công nhân lao động cuộc sống còn nhiều khó khăn bởi họ đang phải gánh nhiều loại chi phí.
Trong thời gian qua, cuộc sống của người lao động ngày càng bị ảnh hưởng hơn bởi giá điện, xăng nước vừa điều chỉnh theo hướng tăng lên.
Lợn bị bệnh khiến giá sinh hoạt leo thang, trong khi đó lương vẫn dậm chân tại chỗ.
Thực trạng trên đòi hỏi trong thời gian sắp tới, chính sách tiền lương đối với tầng lớp công nhân lao động cần được quan tâm hơn nữa.
Điều chỉnh hợp lý để họ nâng cao thu nhập, giúp họ cải thiện đời sống vật chất, từ đó nâng cao đời sống tinh thần.
Chính sách phát triển nhà ở xã hội là một chính sách tốt đối với người lao động, đặc biệt là lao động thu nhập thấp.
Thế nhưng, hiện cả nước mới đạt khoảng 33% mục tiêu có 12,5 triệu mét vuông nhà ở xã hội vào năm 2020.
Báo Đại biểu Nhân dân có bài phân tích, phát triển nhà ở xã hội, hạn chế lớn nhất là thực thi pháp luật.
Theo ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh, chính sách tổng thể ở nhà ở xã hội đã được quy định tương đối toàn diện trong Luật Nhà ở năm 2000.
Tuy nhiên, mặt hạn chế lớn nhất là công tác thực thi pháp luật về chính sách nhà ở xã hội.
Đến nay, nhà nước gần như chưa bố trí được nguồn ngân sách để thực hiện chính sách này.
Các ngân hàng thương mại được Ngân hàng Nhà nước chỉ định cũng chưa thể tham gia thực hiện chính sách nhà ở xã hội do chưa được tái cấp vốn ngân sách nhà nước.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.